Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 9, Quốc hội sẽ biểu quyết thông qua một số luật.
Và thảo luận tại hội trường về dự án luật người lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng sửa đổi.
Buổi sáng, Quốc hội biểu quyết thông qua Luật Doanh nghiệp sửa đổi, Luật sửa đổi bổ sung một số điều.
Của luật phòng chống thiên tai và luật đê điều, thảo luận tại hội trường về dự án luật thỏa thuận quốc tế.
Buổi chiều, Quốc hội tiếp tục biểu quyết thông qua Luật Đầu tư sửa đổi, Luật sửa đổi bổ sung một số điều.
Của luật xây dựng và thảo luận tại hội trường về dự án luật người Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng sửa đổi.